Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Chuyển động truyền thông của Truyền hình Nhân dân. Xin mời quý vị và các bạn cùng đến với những tin tức nổi bật của ngành thông tin và truyền thông trong tuần vừa qua. Theo trào lưu những ngày gần đây, số lượng trang cá nhân, page giả mạo.
các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Và thông tin cá nhân. Theo các chuyên gia của Diễn đàn An ninh mạng Việt Nam Whitehat.
Việc những người hâm mộ vô tình cung cấp các thông tin như họ tên, số điện thoại, địa chỉ.
Đã khiến cho 27.000 người này có nguy cơ bị lộ thông tin cá nhân.
Và có thể thông tin bị khai thác vào mục đích xấu.
Hay các cuộc tấn công lừa đảo bằng hình thức nhờ bạn bè mua thẻ cào hộ hoặc nhận tiền qua mạng.
Ngoài ra, người dùng có thể bị bán thông tin cho các dịch vụ quảng cáo, bị nhắn tin.
Gọi điện mời chào các dịch vụ nhà đất, bảo hiểm.
Cũng theo các chuyên gia, hiện nay Facebook đang là một dịch vụ được kẻ xấu hướng đến.
Do lượng người dùng ở Việt Nam rất lớn.
Whitehat lưu ý các bạn cần cảnh giác với hình thức tin giả, lừa đảo trên Facebook.
Ngoài ra, cần thiết lập các tính năng bảo mật nâng cao như xác thực hai bước để bảo đảm an toàn cho tài khoản.
Kể từ ngày 1 tháng 2 năm 2018, thị thực thông minh Smart Visa của Thái Lan sẽ bắt đầu có hiệu lực.
Đây là loại thị thực mới được thiết kế đặc biệt nhằm khuyến khích và hỗ trợ các chuyên gia và nhà đầu tư nước ngoài.
Đầu tư vào 10 ngành công nghiệp mục tiêu của Thái Lan đến quốc gia này.
Làm việc và sinh sống.
Theo Cục xuất nhập cảnh Thái Lan, Smart Visa mới sẽ mang lại nhiều lợi ích và đặc quyền hơn bất kỳ thị thực nào khác.
Smart Visa sẽ dành cho người nước ngoài kiếm được hơn 200.000 bạt mỗi tháng.
Và làm việc trong các ngành công nghiệp mục tiêu như công nghệ thông tin, robotics, chăm sóc sức khỏe.
Động thái này đã đáp ứng yêu cầu của các doanh nhân, các nhà đầu tư nước ngoài về thị thực.
Cho phép họ ở lại Thái Lan lâu hơn và tạo điều kiện cho việc đầu tư.
Thay vì gia hạn một năm một lần, chủ sở hữu Smart Visa sẽ được ở lại Thái Lan 4 năm.
Đồng thời có thể cho gia đình sang sinh sống cùng và người nhà đi theo cũng sẽ tự động được gia hạn thị thực 4 năm.
Bên cạnh đó, Bộ Ngoại giao Thái Lan cũng cho biết, không giống như các thị thực khác đòi hỏi chủ sở hữu phải báo cáo 90 ngày một lần.
Smart Visa sẽ chỉ yêu cầu báo cáo một lần trước khi nhập cảnh.
Đồng thời, việc ra vào Thái Lan cũng không cần xin dấu và cũng không yêu cầu giấy phép lao động.
Theo thông báo mới đây của Facebook, mạng xã hội này tuyên bố sẽ cấm cửa tất cả quảng cáo có liên quan tới Bitcoin.
Tiền ảo và ICO nhằm ngăn chặn tội phạm lừa đảo.
Lệnh cấm này áp dụng cho cả Facebook và Instagram với tiêu chí cụ thể cấm những sản phẩm và dịch vụ tài chính.
Thường xuyên có liên quan tới các hành vi quảng bá mang tính lừa dối hoặc gây hiểu lầm như ICO và các loại tiền ảo.
Facebook đưa ra ví dụ về nội dung quảng cáo chắc chắn sẽ không thể xuất hiện trước các người dùng.
Như hãy sử dụng tiền lương hưu để đầu tư vào Bitcoin.
Quy định mới có hiệu lực áp dụng khá rộng với không chỉ các quảng cáo trực tiếp cho tiền ảo.
Mà còn cấm cả các sản phẩm liên quan như ví tiền ảo hay phần cứng đào tiền ảo.
Người dùng cũng có thể báo cáo nội dung xấu nếu họ thấy quảng cáo vi phạm lệnh cấm này.
Thế giới đang bước vào kỷ nguyên công nghiệp 4.
Nói cách khác, đó là sự bắt đầu của thời kỳ các sản phẩm thông minh, ứng dụng, dịch vụ thông minh và hệ sinh thái dịch vụ thông minh.
Trong bối cảnh đó, việc bảo đảm an toàn thông tin sẽ phải đối mặt với những thách thức lớn.
Và phải có sự chuyển đổi để phù hợp với xu thế phát triển trong lĩnh vực công nghệ thông tin và truyền thông.
An toàn thông tin cũng phải dựa trên công nghệ thông minh mới có thể đáp ứng được những nhu cầu phát triển của xã hội.
Và đó cũng chính là vấn đề mà chúng tôi muốn đề cập đến trong tiểu mục vấn đề hôm nay.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Những năm gần đây, thế giới đã chứng kiến sự phát triển vượt bậc của công nghệ và đặc biệt là trong lĩnh vực công nghệ thông tin.
Một trong những xu hướng phát triển mạnh mẽ nhất hiện tại.
Có thể kể đến cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư, cách mạng công nghiệp 4.
Với sự phát triển mạnh mẽ của IoT đã mang lại những lợi ích to lớn về khả năng kết nối và chia sẻ thông tin.
Song mặt trái của nó cũng tiềm ẩn nhiều nguy cơ, rủi ro trong việc đảm bảo an toàn thông tin.
Được dự báo sẽ tiếp tục có những diễn biến phức tạp trong thời gian tới.
Và Việt Nam cũng không phải là ngoại lệ.
Năm 2017 là năm cảnh báo về vấn đề an toàn thông tin trên toàn thế giới.
Khi có rất nhiều cuộc tấn công mạng có quy.
Mô lớn xảy ra và để lại những hậu quả đáng tiếc.
Dường như công nghệ thông tin càng phát triển.
Thì vấn đề an toàn thông tin càng phải đối mặt với những rủi ro và nguy cơ lớn hơn.
Đảm bảo an toàn thông tin thì nó là một cái việc mà nó hoàn toàn phải thường xuyên, lâu dài.
Đối với những người mà có hệ thống thông tin.
Bởi vì là trên hệ thống thông tin là có tài sản, có tất cả các cái khả năng để vận hành, để hoạt động.
Dựa trên công nghệ thông tin, người ta triển khai tất cả các hoạt động bây giờ trong tất cả các lĩnh vực.
Thế mà bây giờ nếu như là một thử tưởng tượng một đơn vị như là một doanh nghiệp mất những cái thông tin mà bí mật của mình.
Thì doanh nghiệp ấy sẽ thiệt hại như thế nào.
Nếu như doanh nghiệp bị hỏng mất các cái dịch vụ mà mình dựa vào đó để triển khai cung cấp cho khách hàng.
Hay là để thực hiện các cái công việc của mình thôi thì cũng đã thiệt hại như thế nào.
Hay là thậm chí là lại còn bị.
Gửi những cái thông tin sai sự thật đến để làm cho chúng ta ra những cái quyết định sai lầm.
Thì cái đấy cũng đã thiệt hại như thế nào.
Tức là rất nhiều các cái thiệt hại có thể xảy ra do mất an toàn thông tin.
Cái môi trường công nghệ thông tin và nhất là môi trường mạng hiện nay là một trong cái môi trường nó phản ánh hoàn toàn hoạt động của xã hội.
Và khi cái môi trường đấy nó càng mở rộng, nó càng phổ cập.
Thì cái nguy cơ về mất an toàn thông tin càng lớn.
Hay nói một cách khác là cái nhiệm vụ đảm bảo an toàn thông tin của nó càng ngày càng quan trọng.
Một nghiên cứu gần đây của hãng HP đã chỉ ra rằng khoảng 70% thiết bị IoT trên thế giới đã có nguy cơ bị tấn công mạng.
IoT hiện đã được áp dụng trong nhiều lĩnh vực của đời sống.
Qua quá trình phát triển của IoT, đã có rất nhiều thiết bị IoT được đưa ra thị trường đến với người sử.
Cần có sự phát triển phù hợp, thích ứng để thứ nhất, đáp ứng với các yêu cầu của thị trường.
thứ hai là để có thể thúc đẩy sự phát triển của các nền kinh tế
Để có thể thúc đẩy sự phát triển của các nền kinh tế.
Nhưng cùng với đó, các hãng sản xuất thiết bị, các cơ quan, tổ chức liên quan cần quan tâm đến vấn đề an toàn bảo mật.
Hai nhóm nguy cơ chính về an toàn thông tin đối với các thiết bị IoT trên thế giới hiện nay đó là nguy cơ thiết bị IoT bị truy cập bất hợp pháp.
Từ đó, tin tặc có thể thu thập các dữ liệu hoặc theo dõi chủ sở hữu thiết bị, lợi dụng thiết bị IoT để chiếm quyền điều khiển.
Từ đó thực hiện các cuộc tấn công mạng hoặc tấn công leo thang.
Trong sự kiện Ngày An toàn thông tin Việt Nam 2017 diễn ra vào đầu tháng 12 năm 2017.
Các tập đoàn đa quốc gia hàng đầu thế giới cũng giới thiệu về chính sách, giải pháp, công nghệ mới nhất trong lĩnh vực an toàn thông tin.
Và chia sẻ kinh nghiệm triển khai đảm bảo an toàn thông tin cho các hệ thống thông tin quan trọng ở Việt Nam. Chúng ta thấy rằng là AI hay là trí tuệ nhân tạo hiện nay nó đang là một cái xu thế và nó đang đưa dần vào trong thực tế chúng ta, không chỉ trong lĩnh vực an toàn thông tin mà trong nhiều lĩnh vực khác. Thì đặc biệt đối với an toàn.
trong sự kiện ngày an toàn thông tin việt nam hai nghìn mười bảy diễn ra vào đầu tháng mười hai năm hai nghìn mười bảy

Nó có thể phân tích vấn đề và đặc biệt nó có thể học, đặc biệt nó có thể học hỏi được những cái mới, được đào tạo bởi những chuyên gia bảo mật khác nhau của IBM và trên toàn thế giới. Các doanh nghiệp Việt Nam cũng không nằm ngoài xu thế khi liên tục đưa ra những giải pháp cung cấp dịch vụ an ninh mạng toàn diện.
Phù hợp với tốc độ phát triển công nghệ thông tin của Việt Nam.
Công ty Security Box đã tích hợp hai giải pháp bảo mật cho mạng và trong web thành hai loại thiết bị đặc biệt.
Security Box for Network, thiết bị đánh giá an ninh mạng nội bộ, Security Box for Website, thiết bị đánh giá an ninh website.
Những thiết bị này được đặt trong hệ thống, định kỳ thực hiện rà quét, đánh giá an ninh của hệ thống.
Và cảnh báo tức thời bất cứ lỗ hổng nào tồn tại trong hệ thống cho quản trị.
Cái giải pháp toàn diện đây chúng tôi định nghĩa bao gồm 3 phần.
Phần đầu tiên là mình phải đánh giá trạng thái an ninh hiện tại của hệ thống.
Bao gồm ví dụ như các hệ thống mạng, website hay các cái ứng dụng của doanh nghiệp đang sử dụng.
Phần thứ hai là sau khi mình đánh giá an mạng hệ thống xong rồi.
Thì mình duy trì trạng thái an ninh mạng đấy.
Thì chúng tôi cung cấp các thiết bị đánh giá an ninh mạng.
Và một phần tiếp theo là không thể thiếu, đấy là cái dịch vụ ứng cứu sự cố.
Tức là ở đây mặc dù mình đã đảm bảo an ninh rất tốt rồi.
Nhưng mà các hacker vẫn sở hữu các lỗ hổng zero day riêng của mình.
Do đó hệ thống vẫn có khả năng gặp nguy hiểm.
Trường hợp như vậy thì mình cần cái dịch vụ ứng cứu sự cố.
Để cung cấp cho các doanh nghiệp khôi phục dữ liệu và trạng thái gần nhất của hệ thống.
Đồng thời là mình sẽ điều tra ra nguyên nhân và khắc phục triệt để cái nguyên nhân tấn công.
Để không bị nhiễm lần sau.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, vấn đề ý thức của người sử dụng là vấn đề quan trọng nhất.
Theo đánh giá chỉ số an ninh mạng toàn cầu năm hai nghìn.
Việt Nam bị hạ đến
Bậc trên tổng số 193 quốc gia được xếp hạng.
Năm 2016, xếp hạng an ninh mạng của Việt Nam là 76 trên 193 quốc gia.
Năm 2017, Việt Nam tụt xuống hạng 100.
Theo thống kê của Cục An toàn thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Các sự cố về an toàn thông tin bắt nguồn từ lỗi chủ quan của con người.
Chỉ số liên quan đến ý thức và hành vi của người dân thì Việt Nam thuộc nhóm yếu nhất trên thế giới.
Trong kỷ nguyên vạn vật kết nối.
Điện thoại đến máy tính, TV, tủ lạnh đều được kết nối.
Thì việc lây lan mã độc tại chỗ sẽ vô cùng nhanh và nguy hiểm.
Thêm nữa, việc quan tâm đầu tư về an toàn thông tin của Việt Nam đang ở mức rất vừa phải.
Và chúng ta luôn ở trong tình trạng mất bò mới lo làm chuồng.
Các doanh nghiệp ở nước mình ấy, thường là dùng hệ điều hành Windows và.
Vấn đề căn bản nhất đấy là người dùng chưa có nhận thức.
Và kể cả doanh nghiệp là chưa có nhận thức đầy đủ về.
An ninh mạng. Do đó là cái phần cơ bản nhất đấy là cập nhật phần mềm.
Các doanh nghiệp cũng không xử lý cái phần đấy và người dùng cũng không xử lý phần đấy.
Dẫn đến là các lỗ hổng mà kể cả từ những năm 2004 như MS.
Đến lỗ hổng mới nhất mà gần đây là bị WannaCry lợi dụng là MS.
17010 là các doanh nghiệp cũng hầu như là các doanh nghiệp mà chúng tôi đi đánh giá là đều chưa vá cái lỗ hổng như vậy.
Thì cái câu chuyện là vá lỗ hổng là các doanh nghiệp chưa.
chúng tôi cũng không quan tâm đến
Cái trình độ an toàn thông tin của cả một quốc gia mà đánh giá thì nó sẽ có thể nói một cách nào nó phụ thuộc tương đối tỷ lệ thuận với lại cái việc đầu tư.
Và cái đầu tư cho an toàn thông tin ở Việt Nam bây giờ là rất khiêm tốn.
Cái nguồn lực, nguồn kinh phí của chúng ta là gần như là không có đủ để đầu tư vào đó.
Chính vì vậy mà các cái đánh giá về.
Chính sách an toàn thông tin với lại triển khai thực tiễn của chúng ta là đều chưa đạt yêu cầu cao.
Giới chuyên gia công nghệ thông tin dự báo tất cả các mối đe dọa an ninh mạng trong năm 2019.
Các cuộc tấn công mạng của tin tặc sẽ sử dụng công nghệ thông minh hơn, tinh vi hơn.
Vì vậy, ngoài việc nâng cao nhận thức cho người sử dụng.
Thì các doanh nghiệp, tổ chức cần áp dụng chính sách bảo mật, ứng dụng công nghệ bảo mật, quy trình bảo mật.
Các tổ chức, doanh nghiệp cũng như người sử dụng máy tính kết nối internet.
Luôn phải lưu ý là hạn chế tiết lộ thông tin cá nhân qua điện thoại, qua email, qua các dịch vụ trên internet.
Đặc biệt, các tổ chức, doanh nghiệp cần chú ý bảo vệ những thông tin trọng yếu.
Triển khai một kế hoạch sao lưu và khôi phục hữu hiệu để bảo đảm an toàn tài sản web và thư điện tử.
Cũng như bảo vệ thông tin của toàn bộ tổ chức và doanh nghiệp.
Là cái lỗi do con người.
Càng ngày càng nhiều vì chúng ta càng số hóa, chúng ta càng tự động hóa.
Thì cái mức độ mà rủi ro nó cũng sẽ đi kèm theo đấy.
Thì thực ra thì đối với an toàn thông tin nó không dừng lại công nghệ.
Công nghệ là một cái nền tảng quan trọng, đặc biệt là trí tuệ nhân tạo.
Thì nó giúp giảm thiểu rất là nhiều thứ.
Tuy nhiên, chúng tôi nghĩ rằng là những cái liên quan tới chính sách.
Những cái quy chế governance và thực thi nó là quan trọng.
Và cũng như là những cái liên quan tới vấn đề giáo dục.
Đào tạo về an toàn thông tin, rồi các cái quy trình về con người.
Thì theo chúng tôi là quan trọng.
An toàn thông tin là câu chuyện không còn mới.
Nhưng qua mỗi năm, các cuộc tấn công mạng đang trở nên nguy hiểm hơn.
Các hacker cũng sử dụng những công nghệ hiện đại hơn.
Để thực hiện các cuộc xâm hại của mình.
An toàn thông tin là vấn đề của từng cá nhân.
Của các doanh nghiệp, tổ chức và của nhiều bộ.
Ngành, địa phương và toàn xã hội.
Bởi vậy, giai đoạn hiện nay, sự điều phối của nhà nước.
Ở tầm quốc gia về an toàn, an ninh, thông tin mạng là hết sức cần thiết.
Chương trình Chuyển động truyền thông tuần này của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.
Xin chân thành cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Xin chào và hẹn gặp lại ở những chương trình lần sau.